Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản khẩn gửi các đơn vị trực thuộc các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Về việc phòng ngừa lây nhiễm chéo COVID-19 cho nhân viên y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, hiện số lượng bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh những ngày qua tăng cao.
Nguy cơ lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế rất cao nếu không thực hiện nghiêm các quy định về kiểm soát lây nhiễm.
Thực tế là tỉnh Đồng Nai đã có hơn 10 nhân viên y tế bị lây nhiễm chéo COVID-19 khi làm nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân.
Do đó, để tránh lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế, phục vụ chăm sóc, khám và điều trị cho bệnh nhân.
Tại các cơ sở điều trị covid mười chín, các khu cách ly tập trung và các cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị cần thực hiện nghiêm hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng và kiểm soát lây nhiễm chéo COVID-19 trong cơ sở khám chữa bệnh.
Định kỳ 3 ngày một lần tổ chức xét nghiệm test nhanh COVID-19 và sử dụng phương pháp RT-PCR nếu có nghi ngờ.
Phun khử khuẩn 2 ngày một lần và phun khử khuẩn ngay khi cần thiết tại nơi tiếp nhận ca mắc mới sau khi di chuyển người bệnh đi nơi khác.
Nơi ở của nhân viên y tế cũng phải được phun khử khuẩn 2 ngày một lần.